Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giá bán lẻ mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 giờ ngày 4 tháng 1.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giữ ổn định giá, dầu diesel 0,05S tăng 360 đồng một lít, dầu hỏa tăng 495 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3,5S tăng 235 đồng một kg.
Cơ quan điều hành cũng cho phép giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Đồng thời tăng mức chi sử dụng quỹ bình ổn với xăng khoáng, xăng E5 lên 857 đồng một lít, dầu diesel 400 đồng một lít, dầu hỏa 460 đồng một lít, dầu ma rút 150 đồng một kg.